Chiều nay 28 tháng 2, Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Đã ban hành cáo trạng truy tố Đặng Đình Thiên, 30 tuổi, trú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Về tội cướp tài sản, Thiên là đối tượng đã gây ra vụ cướp ở trạm thu phí 51.
Đường cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây.
Theo cáo trạng thì vào khoảng 2 giờ sáng ngày ba tháng 1, đối tượng Thiên đến trạm thu phí 51.
Và cướp hơn 40 triệu đồng của nhân viên đang thu phí.
Sau khi cướp được tiền, Thiên bỏ trốn và bị công an huyện Long Thành bắt giữ cùng với tang.
Là số tiền cướp được.